Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay khi Việt Nam đang được công nhận là nước có mức sống trung bình.
Thì nguồn tài chính từ viện trợ nước ngoài cho công tác phòng chống hivs sẽ giảm dần.
Thay vào đó là nguồn ngân sách nhà nước và từ quỹ bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, số người nhiễm HIV có thẻ bảo hiểm y tế mới đạt tỷ lệ hơn 76%.
Những khó khăn thách thức cho công tác vận động người nhiễm HIV/AIDS tham gia bảo hiểm y tế là gì?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Người đàn ông này là một trong những thành viên đầu tiên của câu lạc bộ Hương Sen tại chùa Pháp Vân.
Đã có khoảng 30 người nhiễm H tham gia câu lạc bộ và có bảo hiểm y tế.
Sau hơn 10 năm sinh hoạt tại chùa, đồng thời tích cực điều trị bằng thuốc ARV làm giảm tải lượng virus HIV.
Cuộc sống của anh vẫn tiếp diễn khỏe mạnh, lối sống và suy nghĩ tích cực.